Theo thống kê từ Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Kim ngạch xuất khẩu nông sản tháng 8 của nước ta ước tính đạt hơn 3,6 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó giá trị xuất khẩu các mặt hàng nông sản chính ước tính đạt gần 12,5 tỷ đô la Mỹ, giảm hơn 8% cùng kỳ năm 2015.
Cụ thể, giá trị xuất khẩu thủy sản ước đạt hơn 5,5 tỷ đô la Mỹ, giảm 1,2.
Khối lượng gạo xuất khẩu ước đạt 591 tấn với giá trị đạt 265 triệu đô la Mỹ.
Xuất khẩu gạo tăng 0,3% về khối lượng nhưng giảm gần 15% về giá trị so với cùng kỳ năm 2018.
Xuất khẩu sắn và các sản phẩm từ sắn 8 tháng đầu năm 2019 ước đạt 1,6 triệu tấn, tương ứng với 608 triệu đô la Mỹ, giảm hơn 4% so với cùng kỳ.
Một số ngành hàng cũng được dự báo sẽ gặp nhiều khó khăn trong những tháng cuối năm như rau quả, cà phê.
Nguyên nhân là do ảnh hưởng từ thời tiết.
Và tình hình kinh tế thế giới có nhiều biến động.